Và không có khả năng trả nợ mà Cao Tài Năng 40 tuổi ở thành phố Hải Dương.
Hẹn chủ nợ là anh Dương Công Cường, 47 tuổi, ở huyện Gia Lộc gặp nhau tại hiệu thuốc số nhà 128 Nguyễn Thượng Mẫn, thành phố Hải Dương vào ngày 28 tháng 11 năm 2020.
Tại đây, Năng tiếp tục xin khất nợ, nhưng bất thành nên đã dùng gậy gỗ giết chết chủ nợ.
Nhưng đến hôm nay, ông đành phải chấp nhận sự thật là con trai không bao giờ có thể đoàn tụ cùng gia đình.
Tâm nguyện cuối cùng của người cha già là con trai sớm có nơi yên nghỉ để người thân lui tới hương khói cho anh.
Với cả hai gia đình hung thủ và nạn nhân.
Những ngày ở trong trại tạm giam, công an tỉnh Hải Dương đã chiếm phần lớn thời gian suy ngẫm.
Về hành vi giết người của bị cáo Cao Tài Năng.
Xót xa, ân hận đã quá muộn. Thực ra một người mà phạm tội, đặc biệt là giết người, khai nhận hành.